Không khí lạnh liên tục tăng cường xuống miền Bắc những ngày gần đây. Các bác sĩ cảnh báo thời tiết giá lạnh sẽ làm tăng nguy cơ bị đột quỵ, nhất là các bệnh nhân có sẵn bệnh lý về tim mạch và huyết áp.
Thống kê tại các bệnh viện, mỗi khi thời tiết thay đổi, lạnh hay rét, số lượng bệnh nhân nhập viện cấp cứu vì bị đột quỵ cũng tăng lên.
Không chỉ những bệnh nhân mắc mới mà những bệnh nhân có tiền sử đột quỵ tai biến cũng có nguy cơ tái phát cao.
Cụ bị xuất huyết não, ban đầu được xác định là bị vỡ mạch máu nhỏ ở trong não.
Thời tiết lạnh, mạch máu giảm tính đàn hồi, lòng mạch co lại và hẹp hơn. Đồng thời khi nhiệt độ xuống thấp, máu có xu hướng cô đặc.
Chính hai yếu tố này làm tăng nguy cơ hình thành những cục máu đông.
Nếu chúng di chuyển lên não và kẹt lại ở khu vực lòng mạch hẹp sẽ làm tắc mạch máu, dẫn tới việc cung cấp máu, dinh dưỡng và oxy lên não bị gián đoạn.
Khi đó, các tế bào não không đủ dinh dưỡng và oxy sẽ dần hoại tử. Tình trạng này được gọi là đột quỵ nhồi máu não.
Người ta thấy rằng vào mùa lạnh thì cơ thể của chúng ta thường dễ bị co mạch, máu nó thường dễ bị đông hơn, chính vì thế nó dễ gây tắc nghẽn.
Mùa lạnh thì bao giờ bệnh nhân cũng cái huyết áp bao giờ cũng xu hướng tăng cao hơn so với thời tiết không lạnh.
Mà khi huyết áp tăng cao thì đấy là một nguyên nhân gây ra đột quỵ.
Khi thấy có người thân bị đột quỵ.
Rất nhiều người nhầm lẫn cho rằng bệnh nhân bị trúng gió nên không đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Cần lưu ý, nếu bệnh nhân bị đột quỵ được cấp cứu trong khoảng thời gian 3 giờ đồng hồ ngay sau khi có những triệu chứng đầu tiên.
Thì sẽ tránh được nguy cơ thương vong rất cao.
Đột quỵ không chỉ xảy ra ở người già mà ngay cả người trưởng thành, thanh niên cũng có thể bị đột quỵ.
Nên chủ động giữ ấm cơ thể trong mùa lạnh.